Phát biểu ngày hôm nay tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Bắc Ninh lần thứ 5 giai đoạn hai nghìn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chúc mừng và biểu dương những kết quả trong phong trào thi đua yêu nước của tỉnh Bắc Ninh 5 năm qua.
Phó Chủ tịch nước cũng đề nghị Bắc Ninh cần tiếp tục nghiên cứu, học tập và vận dụng sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước.
Cũng như những bài học kinh nghiệm phong phú sâu sắc trong công tác lãnh đạo tổ chức phong trào thi đua.
Ngoài ra, tỉnh cần triển khai sâu rộng các phong trào thi đua, qua đó tạo ra động lực tinh thần to lớn để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng tỉnh Bắc Ninh bức ảnh lưu niệm chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 6 cá nhân xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn.